Ngày 29 tháng 3, tỉnh Hưng Yên đã tổ chức lễ khai mạc Hội Khỏe Phù Đổng lần thứ 9 năm 2019.
Gần 4.000 vận động viên học sinh trên địa bàn tỉnh Hưng Yên đã tham gia các hoạt động chính như.
Lễ rước đuốc truyền thống được lấy tại nhà lưu niệm Bắc Hồ, lễ diễu hành, các chương trình đồng diễn trống hội.
Biểu diễn aerobic, võ thuật, đồng diễn thể dục, xếp chữ hội khỏe Phù Đổng, xếp hoa kết hợp thả bóng bay và chim bồ câu.
Hội khỏe Phù Đổng tỉnh Hưng Yên năm nay tập trung thi đấu 5 bộ môn: điền kinh, bóng đá, bóng bàn, cầu lông, cờ vua.
Qua đó sẽ tuyển chọn các vận động viên có thành tích xuất sắc vào đội tuyển của tỉnh để tổ chức tập luyện nâng cao.
Hoàn thiện về kỹ thuật, chiến thuật cho các vận động viên sẽ tham gia sân chơi thể thao học đường quy mô toàn quốc.
Diễn ra tại Thanh Hóa và Nghệ An vào giữa tháng 7 năm nay.